nga tăng cường giám sát các công ty truyền thông
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2015.
Đánh giá kết quả lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm hai nghìn mười chín.
Và triển khai nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Ủy viên Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, Thủ trưởng Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị và Thủ trưởng các cơ quan, đơn vị trực thuộc Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Năm 2017, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và cấp ủy chỉ huy các cấp chấp hành nghiêm sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Có nhiều đổi mới trong lãnh đạo, chỉ đạo, bám sát nhiệm vụ chính trị trọng tâm, triển khai đồng bộ chặt chẽ, hoàn thành toàn diện nhiệm vụ quân sự quốc phòng và xây dựng Đảng bộ quân đội.
Nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận và đánh giá cao những thành tích mà quân đội đã lập được trong năm qua.
Như vậy, nhìn lại một năm thực hiện nhiệm vụ, các đồng chí đã lãnh đạo chỉ đạo triển khai đồng bộ, quyết liệt.
Hoàn thành toàn diện các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra.
Nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.
Để đạt được kết quả trên có nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Nhưng nguyên nhân chủ yếu là các đồng chí đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng, giữ vững nguyên tắc lãnh đạo, đoàn kết thống nhất, trên dưới một lòng.
Tích cực đổi mới phương pháp tác phong lãnh đạo, công tác, tập trung vào những nhiệm vụ trọng tâm, nhiệm vụ phức tạp.
Khắc phục những yếu kém tồn tại.
Trong những năm qua, những kết quả đó là rất đáng mừng.
Đã góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và cả hệ thống chính trị thực hiện tốt các mục tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đề ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, năm 2018 là năm có ý nghĩa rất quan trọng.
Năm bản lề tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ.
Toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân ta đang có khí thế mới.
Cả hệ thống chính trị đang vào cuộc với quyết tâm chính trị rất cao.
Cả trong xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố tăng cường quốc phòng an ninh đối ngoại và đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vì vậy, quân đội phải nỗ lực hơn nữa, tiếp tục phấn đấu để hoàn thành tốt các nhiệm vụ, chỉ tiêu đã đề ra.
Tiếp tục quán triệt đồng bộ, có chiều sâu, thực hiện nghiêm túc các nghị quyết chỉ thị của Trung ương, của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Nhất là các nghị quyết, chỉ thị, chiến lược, kết luận, đề án, dự án quan trọng về quân sự quốc phòng đã ban hành.
Chủ động nghiên cứu, nắm chắc tình hình, nhất là những vấn đề phức tạp mới nảy sinh.
Từ đó đánh giá dự báo đúng, kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước có đối sách phù hợp.
Xử lý linh hoạt, đúng đắn các tình huống, kiên quyết không để bị động bất ngờ.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Tổng Bí thư chỉ rõ, quân đội phải tiếp tục giữ vững vai trò nòng cốt trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc. Phối hợp chặt chẽ với công an nhân dân.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng của đất nước, tập trung xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng và nhân dân. Tiếp tục điều chỉnh tổ chức, biên chế quân đội.
Bảo đảm tinh gọn, mạnh, có cơ cấu tổ chức hợp lý. Tập trung xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng, tổ chức và đạo đức, giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với quân đội.
Kiên quyết đấu tranh với những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Không để một vài vụ việc cụ thể làm ảnh hưởng đến uy tín của quân đội và phải đặc biệt giữ vững niềm tin yêu của nhân dân đối với quân đội.
Về công tác đối ngoại quốc phòng, Tổng Bí thư yêu cầu phải quán triệt sâu sắc đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ của Đảng.
Đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả, góp phần bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Tổng Bí thư tin tưởng Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và toàn quân nhất định sẽ hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao năm 2018.
Tiếp tục giữ vững và phát huy phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ, xứng đáng với lòng tin cậy, yêu mến của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thưa quý vị, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ngài Toshimitsu Motegi, Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Nhật Bản, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả làm việc.
Giữa Bộ trưởng Toshimitsu Motegi và Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh những ngày qua.
Hai bên đã bàn bạc đề xuất các biện pháp giải quyết có hiệu quả các vướng mắc trong hợp tác giữa hai nước.
Và đặc biệt là thảo luận đi đến thống nhất nhiều nội dung quan trọng liên quan đến Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ CPTPP.
Bộ trưởng Toshimitsu Motegi bày tỏ trân trọng và nhấn mạnh đến vai trò quan trọng của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và các cơ quan liên quan của Việt Nam trong quá trình đàm phán.
Tại các hội nghị trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC vừa qua.
Nhờ đó, các bên tham gia đã hình thành CPTPP. Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Nhật Bản tin tưởng.
Sáng nay tại Hà Nội.

Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ trao bằng Tổ quốc ghi công đợt 3 năm 2017.
Cho 672 thân nhân gia đình liệt sĩ qua các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đến nay, cả nước đã xác nhận trên 9 triệu người có công với cách mạng.
Trong đó có 1,2 triệu liệt sĩ, 127.000 bà mẹ Việt Nam anh hùng, 800.000 thương binh, bệnh binh.
Người hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đầy, 312.000 người hoạt động kháng chiến.
Và con đẻ của họ bị nhiễm chất độc hóa học và hàng triệu người có công giúp đỡ cách mạng.
Đây là lần thứ ba trong năm 2017, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân.
Gia đình liệt sĩ với 672 tấm bằng Tổ quốc ghi công.
Lần thứ hai trong năm tham dự lễ trao bằng Tổ quốc ghi công.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ xúc động khi được tham dự buổi lễ và nhấn mạnh.
Trong suốt 70 năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân thường xuyên chăm lo đến công tác thương binh, liệt sĩ và người có công.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước ta là không để người có công nào với nước mà không được hưởng chế độ chính sách của nhà nước.
Thời gian qua, Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã cùng với các cấp các ngành.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Cùng với những cách suy nghĩ và cái phương thức làm đột phá sáng tạo.
Gắn trách nhiệm của các cấp ủy, chính quyền, các đoàn thể và nhân dân.
Trong việc nỗ lực trong quy trình thẩm định xem xét hồ sơ một cách thận trọng, chặt chẽ.
Và đến nay đã xác nhận được hàng nghìn liệt sĩ, thương binh, người hưởng chính sách như thương binh.
Kết quả này tuy chưa nhiều nhưng là rất đáng trân trọng.
Đó là cơ sở để chúng ta tiến đến giải quyết căn bản các hồ sơ tồn đọng.
Trong việc xác nhận người có công với cách mạng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực, cố gắng quyết tâm.
Sáng tạo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các cơ quan, đơn vị ở trung ương, các địa phương.
Và của nhân dân trong công tác xác nhận tồn đọng sau chiến tranh.
Nhấn mạnh thành tích này mang tính nhân văn sâu sắc.
Đây là trách nhiệm cao cả.
Nghĩa tình sâu nặng, là sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước và toàn xã hội.
Các thế hệ người Việt Nam hôm nay và mai sau, đối với những người đã cống hiến.
Đóng góp, hy sinh cho sự nghiệp cách mạng quang vinh của Đảng, của dân tộc.
Chúng ta xin hứa với anh linh hương hồn của những người đã mất.
Rằng Tổ quốc và nhân dân không bao giờ quên ơn những thế hệ người Việt Nam.
Đã ngã xuống.
Vì sự nghiệp đấu tranh cách mạng, giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và sẽ nguyện làm hết sức mình trong việc tìm mọi biện pháp, giải pháp.
Để xác nhận và thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công và thân nhân của họ.
Kết thúc bài phát biểu của mình, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn.
Mỗi người, mỗi ngành hãy tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa.
Coi đó là tình cảm, là vinh dự và trách nhiệm để tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với những người đã có công lao với sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thưa quý vị, sáng nay tại tỉnh Cao Bằng, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác nhân sự.
Đồng chí Lại Xuân Môn thôi giữ chức Bí thư Đảng đoàn Hội Nông dân Việt Nam.
Để tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Theo đó, ông Lại Xuân Môn, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Chủ tịch Trung ương Hội Nông dân Việt Nam được phân công điều động giữ chức vụ.
bí thư tỉnh ủy cao bằng nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Bộ Chính trị cũng quyết định điều động phân công ông Nguyễn Hoàng Anh.
Ủy viên Trung ương Đảng, thôi giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng, về giữ chức vụ Chủ.
Tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước trong các doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao kết quả lãnh đạo.
Chỉ đạo của hai đồng chí Lại Xuân Môn và Nguyễn Hoàng Anh về các mặt công tác.
góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội bảo đảm an ninh quốc phòng tại cao bằng

Và đề nghị hai đồng chí trên cương vị mới tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy năng lực, trí tuệ trên các phương diện để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng nay, tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc tổng kết nhiệm vụ năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm qua, các cơ quan báo chí đã thực hiện nghiêm túc chỉ đạo định hướng thông tin của Đảng, Nhà nước.
Thông tin kịp thời, trung thực, toàn diện đời sống chính trị, kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại.
Báo chí cũng đã tuyên truyền đậm nét các nghị quyết của Hội nghị Trung ương.
Nghị quyết của Quốc hội, của Chính phủ, chỉ thị của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đặc biệt, báo chí đã tuyên truyền hiệu quả nghị quyết hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tại hội nghị, đại diện các cơ quan báo chí đã có những tham luận tâm huyết.
Nhấn mạnh công tác quản lý các cơ quan đại diện, thường trực và phóng viên thường trú.
Vấn đề giữ đúng tôn chỉ mục đích của các cơ quan báo chí và việc giữ vững đạo đức nghề nghiệp của các nhà báo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định.
Công tác báo chí đã có sự chuyển biến tích cực và đạt được những kết quả quan trọng, toàn diện.
Quản lý nhà nước về công tác báo chí có nhiều tiến bộ, chất lượng, uy tín của giải báo chí quốc gia được nâng cao.
Bên cạnh đó cũng hình thành những giải thưởng mới, nhận được sự quan tâm của giới báo chí, của dư luận xã hội.
Tuy nhiên, vẫn còn những hạn chế như thông tin không đúng tôn chỉ mục đích.
Không đúng đối tượng phục vụ đã được quy định trong giấy phép.
Nhiều báo, tạp chí điện tử phát tán thông tin một chiều, đưa tin không đúng sự thật, thiếu nhạy cảm về chính trị.
Đăng tải quá nhiều thông tin về mặt trái của xã hội.
Vẫn còn tình trạng vi phạm luật sở hữu trí tuệ, bản quyền trong lĩnh vực báo chí.
Thưa các đồng chí, năm 2017 cũng là năm mà số lượng phóng viên báo chí là bị xử lý hình sự.
Bị bắt quả tang khi nhận tiền, khi vòi vĩnh.

Điều này làm cho những người làm báo chân chính rất là đau lòng.
Và cũng đặt ra một cái đòi hỏi là trong làm báo phải đấu tranh với nhau.
Không để đó là những cái con sâu này làm đó là rầu nồi canh, không để những cái hình ảnh không hay này.
Nó làm cho hình ảnh báo chí xấu đi trong mắt của xã hội.
Năm 2018 là năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã.
các quốc gia đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí đồng chí

Có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện các nhiệm vụ chỉ tiêu.
Mà nghị quyết Đảng toàn quốc lần thứ 12 đặt ra.
Do đó, một số việc cần tập trung như thông tin tuyên truyền nhiệm vụ chính trị của năm 2000.
Gắn với nhiệm vụ, mục tiêu tổng thể của cả nhiệm kỳ.
Trọng tâm là tiếp tục tuyên truyền nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương, của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Của Quốc hội, của Chính phủ trên tất cả các mặt kinh tế, xã hội, quốc phòng.
An ninh, đối ngoại, xây dựng đảng.
Tập trung nâng cao chất lượng hiệu quả của công tác chỉ đạo định hướng nội dung thông tin.
Theo hướng chủ động, nhạy bén, kịp thời thuyết phục, giữ vững nguyên tắc một đầu mối thông tin.
Nhân hội nghị lần này, Ban Tuyên giáo Trung ương cũng tặng bằng khen cho một số cơ quan.
Có thành tích nổi bật trong chỉ đạo, chủ quản tham mưu về công tác báo chí năm 2000.
Thưa quý vị, cách đây đúng 45 năm, phố Khâm Thiên và nhiều địa điểm của thủ đô Hà Nội.
Đã phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề trong trận bom hủy diệt đêm ngày 26 tháng 12 năm một nghìn chín.
Kể từ ngày đó, hồi ức về một Khâm Thiên đau thương đã trở thành một phần không thể nguôi ngoai trong lòng nhiều người.
Vì thế mà đối với những con người ấy, khi chứng kiến ngày chiến tranh tàn phá qua đi.
Họ lại vững vàng vượt lên để trân trọng hơn những ngày hòa bình.
Những câu hát trong bài Em ơi Hà Nội phố là cảm xúc của nhạc sĩ Phú Quang về một Khâm Thiên đau thương 45 năm về trước.
Đêm 26 tháng 12 năm 1972, hơn 100 máy bay B-52 đã rải thảm bom xuống Hà Nội.
Một trận không kích lớn nhất trong lịch sử chiến tranh Việt Nam mà quân đội Mỹ triển khai.
Đã săn phẳng nhiều nơi.

trong đó có khâm thiên một khu vực dân cư đông đúc của hà nội

Nhớ lại cái đêm cách đây 45 năm.
Phượng không thể quên được ánh mắt của một cụ bà đứng thất thần khi nhìn thi thể của 26 người.
Con cháu, cụ không khóc mà đứng như một pho tượng, còn những người chứng kiến thì không ai cầm được nước mắt.
Đài tưởng niệm Khâm Thiên này là dấu tích duy nhất còn sót lại sau trận bom rải thảm 45 năm về trước.
Những ngày này, người dân Khâm Thiên.
Ghé thăm nơi này.
Để thắp hương tưởng nhớ người thân và bà con xóm cũ.
Mọi người cùng nhắc lại ký ức đau thương để cùng trân trọng hơn những giá trị của hòa bình.
Ngay trong buổi sáng cùng ngày, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có công điện yêu cầu các thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, các sở, ban ngành cấp tỉnh, chính quyền các địa phương thực hiện nghiêm một số việc ứng phó tiếp theo.
Các cơ quan đơn vị thường trực, nhà máy, xí nghiệp trở lại hoạt động bình thường. Các phương tiện khai thác hải sản tiếp tục neo đậu tại nơi an toàn.
bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh chủ trì phối hợp với ubnd cấp huyện tiếp tục theo dõi diễn biến của thời tiết trên biển